Những ngày qua, thời tiết nắng nóng gay gắt liên tục, có những ngày nhiệt độ cao nhất lên đến hơn 40 độ C.
Đã gây ra không ít những vấn đề về sức khỏe và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Thời tiết nắng nóng gai gắt trên diện rộng với nền nhiệt cao trên dưới 40 độ C đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe người dân.
Số lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang tăng từ 10 đến 15%.
Chủ yếu là trẻ em và người cao tuổi.
Tại phòng cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận các tỷ lệ bệnh nhân tăng đột biến với đa số các bệnh lý liên quan tới thời tiết. Trong những đợt này thì thời tiết có những đợt nắng nóng rất là cao và cái tỷ lệ bệnh nhân đến khám với bệnh viện đa khoa tỉnh chúng tôi đã tăng.
Bình thường. Chính vì vậy mà tôi mong muốn là các người dân là có cái biện pháp phòng tránh được các bệnh lý do nắng nóng, đặc biệt là khi thay đổi thời tiết như vậy thì các bệnh do các loại virus, vi khuẩn nó sẽ có nguy cơ sẽ bùng phát. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang đã sắp xếp bố trí để tăng thêm 91 giường bệnh trong những ngày này.
Sự sắp xếp dự phòng đó đã phát huy tác dụng hữu hiệu, nhất là trong những ngày nắng nóng này.
Lượng bệnh nhi và người lớn tuổi đến khám chữa và điều trị bệnh đã tăng cao.
Đa số trẻ nhập viện do nắng nóng dẫn đến các bệnh về đường hô hấp, tiêu chảy, các bệnh lý của sốt virus.
Nhà có sử dụng điều hòa thì nên để nhiệt độ từ 26 độ trở lên.
Và những người già có các bệnh mãn tính, những trẻ em có cái sức đề kháng kém thì cũng cần phải được quan tâm và chăm sóc đặc biệt hơn.
Và khi bị nắng nóng thì chúng ta cũng có các biện pháp sơ cấp cứu như là bị say nắng, say nóng.
Chúng ta cần vào bóng mát và được chườm mát để làm sao cái nhiệt độ cơ thể nó.
cùng với khoa nhi các bệnh nhân của khoa lão khoa cũng tăng mười năm
Các bệnh nhân của khoa lão khoa cũng tăng.

Người điều trị tại khoa và các bệnh lý cũng đều liên quan đến nắng nóng kéo dài.
Do tuổi cao, sức đề kháng kém nên chủ yếu mắc các bệnh về đường hô hấp, cao huyết áp, tai biến mạch máu não.
Bên cạnh đó, còn có bệnh nhân là những công nhân lao động ngoài thời tiết nắng nóng đã phải tới bệnh viện để điều trị.
Chúng ta cần phải đảm bảo cái sức khỏe và đảm bảo cái nhiệt độ cơ thể nó thích hợp.
Và đặc biệt những người công nhân mà làm việc ngoài thời tiết nắng nóng thì chúng ta phải đảm bảo cái bảo hộ lao động.
Làm sao chúng ta hạn chế tối đa các cái tác hại của cái thời tiết nắng nóng gây ra cho cơ thể con người, ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của con người.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo để chủ động phòng bệnh, người dân không để nhiệt độ điều hòa trong phòng quá thấp.
Không để quạt thổi trực tiếp gần người để phòng bệnh đường hô hấp.
Mọi người nên ăn chín uống chín, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, uống đủ nước và tăng cường dinh dưỡng.
Tăng cường ăn hoa quả để đảm bảo đủ vitamin nhằm tăng sức đề kháng của cơ thể.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé